Trước tình trạng rác thải phát sinh trên sông ngày một nhiều, làm ảnh hưởng đến môi trường và dòng chảy của các tuyến sông trên địa bàn thành phố Ngã Bảy, Hậu Giang.
Vào đầu năm 2020, Thành đoàn thành phố Ngã Bảy đã triển khai mô hình bảo vệ dòng sông, khai thông dòng chảy.
Mục tiêu của mô hình nhằm phát huy vai trò xung kích, tình nguyện và tinh thần tiên phong của đoàn viên thanh niên trong việc tham gia xây dựng nông thôn mới.
Văn minh đô thị, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mô hình này ra đời trong bối cảnh rác trên sông ngày một nhiều, làm ảnh hưởng đến môi trường và dòng chảy của các tuyến kênh sông.
Với một chiếc ghe composite và một máy Honda được nhà hảo tâm mua tặng làm phương tiện, đội xung kích là đoàn viên thanh niên đã thực hiện một việc làm hết sức có ý nghĩa hàng tháng.
Là ra quân từ 1 đến 2 lần đi vớt rác trên các tuyến kênh sông.
Một đoàn viên là một cái thế hệ trẻ của thành phố Ngã Bảy.
Khi tham gia cái hoạt động vớt rác.
Ở trên dòng sông và dọn dẹp vệ sinh môi trường ở các khu công viên thì em cảm thấy rất là phấn khởi.
Tuy là cái hoạt động cũng vất vả nhưng mà cái ý nghĩa nó mang lại cho chúng em thì làm chúng em rất là cảm thấy rất là phấn khởi.
Sau gần 8 tháng triển khai đến nay, mô hình này đã thu hút hàng trăm đoàn viên thanh niên ở các phường Ngã Bảy, Lái Hiếu, Hiệp Lợi.
Tham gia các hoạt động như thu gom rác thải làm sạch sông, kênh rạch, tuyên truyền các quy định pháp luật về bảo vệ môi trường.
Vận động các tầng lớp nhân dân.
Cùng tham gia bảo vệ môi trường ở xóm, khu vực.
Trong thời gian tới đó thì chúng tôi sẽ dự kiến hiện nay thì còn ba cái đơn vị còn lại, đó là Hiệp Thành, Đại Thành và Tân Thành.
Thì những điểm này đều có chợ và đều có các tuyến sông.
Cho nên chúng tôi dự kiến là sẽ nhân rộng cái mô hình này ra ba cái địa bàn còn lại để làm sao đó là vừa kêu gọi cái sự đóng góp của người dân.
Trong cái vấn đề bảo vệ môi trường, rồi ý thức của cộng đồng.
Cùng chung tay xây dựng xã nông thôn mới cũng như là phường văn minh đô thị để làm sao đó là làm cho bộ mặt của thành phố Ngã Bảy trong thời gian tới sáng xanh sạch đẹp.
Có thể nói hoạt động của mô hình là một hình thức tuyên truyền trực quan rất sinh động.
Chính hình ảnh của mô hình này là thông điệp sống động, tạo hiệu ứng, sức lan tỏa rất lớn trong việc tuyên truyền cộng đồng.
Nâng cao ý thức, cùng nhau bảo vệ môi trường sống, ứng phó với biến đổi khí hậu.